Hôm nay ngày 14 tháng 2 cũng trùng là ngày vía thần tài mùng 10 tháng Giêng.
Bên cạnh việc người dân đi mua vàng để cầu tài lộc may mắn.
Thì một tục nữa cũng khá phổ biến, đó là mua cá lóc nướng để thờ cúng thần tài.
Những cửa hàng kinh doanh cá lóc nướng thời điểm này lại trở nên nhộn nhịp tấp nập người mua kẻ bán.
Ghi nhận tại phố Cá Lóc Nướng, đường Tân Kỳ, Tân Quý, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Những cửa hàng bán cá lóc ở đây cho biết họ đã chuẩn bị cho ngày vía thần tài từ chiều ngày mùng 9.
Phần lớn cá được nhập từ chợ đầu mối Bình Điền hoặc mang từ dưới miền Tây lên.
Số lượng người mua rất đông nên có cửa hàng bán đến hàng nghìn con vào ngày này.
Giá cá bán ra có tăng so với ngày thường nhưng không nhiều.
Cúng thổ địa, thổ đất, thần tài, cúng đầu năm người ta lấy lộc lấy hên người ta để làm ăn suôn sẻ. Lớn.
lớn là một trăm tám mươi nhỏ là một trăm năm mươi
150. Có lộc đầu năm mình về mình cúng cho đầy đủ gia đình đó.
Trước đây, tục mua cá lóc nướng để cúng thần tài.
Chỉ có ở một bộ phận nhỏ trong giới thương nhân, kinh doanh tại Sài Gòn.
Nhưng khoảng chục năm trở lại đây, nó đã lan truyền trong nhiều gia đình.
Người dân hy vọng sẽ có một năm sung túc, may mắn và nhiều tài lộc.